Đặc biệt là các mặt hàng công nghiệp có kim ngạch xuất khẩu lớn như dệt may, giày dép, đồ gỗ và gần đây là thủy sản đều bước vào mùa vụ xuất khẩu từ giữa quý 2.
Cho đến thời điểm này thì các chuyên gia kinh tế cho rằng sức vươn rất ấn tượng của hoạt động xuất khẩu sẽ tiếp diễn, thậm chí còn ở mức mạnh hơn và thật sự đóng vai trò quan trọng là động lực cũng như là bù đắp cho một vài lĩnh vực còn yếu của nền kinh tế.
Vậy tăng trưởng quý 2 liệu có tiếp tục bứt phá hay không? Mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Công ty cổ phần Thủy sản Sạch Việt Nam là một trong số 10 doanh nghiệp xuất khẩu tôm lớn nhất Việt Nam.
Hơn 10 năm trước, trong khi các doanh nghiệp xuất khẩu tôm Việt Nam vẫn tập trung chế biến thô, thì doanh nghiệp này đã chuyển sang sản xuất hàng giá trị gia tăng từ con tôm để xuất khẩu đi Nhật Bản.
Xuất khẩu mặt hàng tôm chế biến giá trị gia tăng đem lại thu nhập cao gấp 3, 4 lần so với xuất khẩu hàng chế biến thô.

Các nhà máy Việt Nam có thể nói rằng là có đủ cái khả năng chế biến và tiếp thị bán hàng vào các cái thị trường lớn như Mỹ, châu Âu hay Nhật Bản, không kém của Thái Lan.
Hay nói cách khác là các cái hàng mà giá trị gia tăng, hàng đóng gói nhỏ cho siêu thị và nhà hàng thì Việt Nam và Thái Lan bây giờ có thể đó là bậc nhất của thế giới này.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, so với những quốc gia xuất khẩu tôm như Thái Lan, Ấn Độ, Indonesia hay Ecuador, Việt Nam có lợi thế rất lớn khi có sản lượng vừa xuất khẩu được tôm thẻ chân trắng và tôm sú.
Đặc biệt là trong khi nhu cầu tiêu dùng tăng mạnh, các loại tôm có kích cỡ lớn thì tôm sú Việt Nam đang có ưu thế nhất để chế biến.
Việt Nam thì có một cái lợi thế mà có thể nói rằng là cũng đã giúp cho Việt Nam có thể thành công.
Trên cái hoạt động về vấn đề xuất khẩu tôm, đó là cái khả năng về chế biến, chúng ta cũng đã tiệm cận được với cái nhu cầu của thế giới.
Thí dụ như các cái sản phẩm liên quan đến chế biến tôm sau cái sản phẩm bóc vỏ bỏ đầu thì Việt Nam đã có một cái khả năng là đáp ứng được nhu cầu, đặc biệt là cho thị trường Nhật Bản và thị trường Hoa Kỳ.
Là hai cái thị trường mà có cái nhu cầu về vấn đề tôm chế biến là khá lớn, cho nên là trước các cái vấn đề về giá thành thì.
Cái lợi thế về mặt chế biến nó cũng giúp cho Việt Nam có thể là duy trì được cái thị phần của mình ở tại các cái thị trường mà quan trọng.
Trong 3 tháng đầu năm 2017, kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam đã tăng vượt so với mức dự kiến.
Thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy, tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam trong 3 tháng đầu năm 2017 đạt gần 44,64 tỷ đô la, tăng trên 15% so với cùng kỳ năm 2016.
tổng kê mới nhất của tổng cục hải quan cho thấy tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của việt nam trong ba tháng đầu năm hai nghìn mười bảy đạt gần bốn mươi bốn sáu mươi bốn tỷ đô la tăng trên mười năm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy
Lại, do nhu cầu nhập khẩu tăng mạnh trong quý I năm 2017 đã khiến cán cân thương mại dịch vụ chuyển theo hướng thâm hụt.
Lượng nhập khẩu 3 tháng đầu năm tăng mạnh ở hầu hết các mặt hàng, trong đó nhập khẩu máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng tăng trên 28% so với cùng kỳ.
Nhìn vào số liệu xuất nhập khẩu của Việt Nam trong 3 tháng đầu năm có thể thấy ngoài các yếu tố thuận lợi, vẫn có một nhân tố tác động hai chiều đến kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam, đó là yếu tố thị trường.
Trên thực tế thì xuất khẩu của Việt Nam vẫn phụ thuộc khá lớn vào thị trường thế giới. Khi nhu cầu thế giới sụt giảm thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Bên cạnh đó, giá trị gia tăng của Việt Nam trong xuất khẩu vẫn còn rất khiêm tốn.
Nếu so sánh với kim ngạch xuất khẩu của khối doanh nghiệp FDI.
Kim ngạch xuất khẩu của khối này tăng tới 20 điểm phần trăm trong vòng 10 năm qua, nhưng giá trị đóng góp vào nền kinh tế Việt Nam chỉ tăng 3 đến.
Điều này cho thấy là Việt Nam vẫn chỉ làm thuê, đóng gói, gia công và nhân công giá rẻ.
Thống kê hải quan cho thấy đến giữa tháng 4 năm nay, kim ngạch xuất khẩu và nhập khẩu của giới doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đều tăng so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu của doanh nghiệp FDI.
Tăng 14% lên gần 24,66 tỷ đô la, chiếm đến 70% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước.
Ở lĩnh vực nhập khẩu, doanh nghiệp FDI nhập khẩu về Việt Nam tăng 23% lên gần 22 tỷ đô la, chiếm 59% tổng kim ngạch nhập khẩu của cả nước.
Đối với Việt Nam cũng phải thừa nhận này, chính FDI nó thúc, xin lỗi, nó thúc đẩy quý vị ngồi đây là phải vươn lên.
Phân tích cụ thể cho thấy tháng 1 Việt Nam xuất siêu, tháng 2, tháng 3 nhập siêu và nửa đầu tháng 4 lại tiếp tục nhập siêu.
Cũng như 3 năm trở lại đây, từ năm 2014, con số nhập siêu vẫn xuất hiện biểu đồ xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Nhiều nhà nghiên cứu nói con số xuất siêu trong năm 2015, năm 2016 phản ánh chuyển dịch cơ cấu trong nước đã phát triển.
Nhìn lại có thể thấy cán cân thanh toán và thặng dư xuất khẩu chủ yếu do.
FDI mang lại. Các doanh nghiệp nội của Việt Nam mới là người tạo ra nhập siêu.
Giá trị gia tăng của Việt Nam rất khiêm tốn khi hàng dệt may có đến 60% đầu vào vẫn nhập nguyên liệu từ Trung Quốc.
Trong khi Samsung năm 2016 xuất khẩu 34,3 tỷ đô la, chiếm tới hơn 18% tổng lượng xuất khẩu.
Từ những số liệu này cho thấy Việt Nam cần hướng đến một cái nhìn cầu thị, hiện thực hơn về tình hình xuất khẩu, tránh việc tự du ngủ.
Đã là một cường quốc xuất khẩu.
Trong khi đó giá trị gia tăng hàng xuất khẩu lại rất khiêm tốn.
Để xuất khẩu tăng trưởng bền vững, Việt Nam cần tái cơ cấu lại các ngành hàng, tránh quá phụ thuộc vào một thị trường cũng như phụ thuộc vào việc đóng góp của khối doanh nghiệp FDI.
Quan trọng hơn, các bộ, ngành, các doanh nghiệp cần tập trung xây dựng được thương hiệu cho ngành hàng và từng mặt hàng xuất khẩu để nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm.
Nếu nhà nước không có những chính sách để giúp cho doanh nghiệp ổn định được.
Cái đầu vào của nguyên liệu thì công nghiệp hỗ trợ hay làm tất cả vấn đề này cũng rất khó khăn.
Và nó rất là khó khăn trong sản xuất là như vậy. Thế nên.
Thì để mà tôi rất đồng tình là một sân chơi phải cạnh tranh.
doanh nghiệp chúng ta lớn lên vì sự cạnh tranh
do đó mà fdi vào thì cũng sẽ là một cái để chúng ta cạnh tranh
Khi mà hội nhập sâu vào nền kinh tế của thế giới toàn cầu thì Việt Nam cũng.
Sẽ có nhiều cơ hội tốt hơn đối với các doanh nghiệp Việt Nam và cũng như ngành cơ khí của Việt Nam.
Thì cơ hội là cái gì? Là những cái mà chúng ta tiếp xúc được với các nền kinh tế.
Chúng ta giao thương và không bị những cái rào cản về thuế quan.
Và các cái đối thủ lớn họ đến đầu tư ở Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp Việt Nam cũng sẽ gặp phải sự cạnh tranh khốc liệt hơn.
Thì họ sẽ có như vậy là máy móc thiết bị.
Tốt hơn, họ sẽ có nguồn vốn tốt hơn.
Họ có thương hiệu mạnh hơn và họ có những quy trình quản lý nó tốt hơn.
Đến nay, Việt Nam đã trở thành nền kinh tế mở và ngày càng hội nhập sâu rộng vào kinh tế quốc tế.
Hàng xuất khẩu của Việt Nam đã có mặt ở hàng trăm quốc gia và vùng lãnh thổ với dấu ấn khá ấn tượng.
Hy vọng với những giải pháp cụ thể, phù hợp và tích cực của các doanh nghiệp.
Hoạt động xuất nhập khẩu của Việt Nam sẽ phát triển mạnh trong những tháng tới.
Khẳng định được thương hiệu hàng hóa Việt Nam trên trường quốc tế.